Nước này từng phải chịu đựng sự tàn phá khủng khiếp trong vài thập kỷ qua, như cuộc nội chiến kéo dài ở miền Bắc Sri Lanka suốt 22 năm và chỉ mới kết thúc vào năm 2000.
Còn ở khu vực phía nam Sri Lanka thì bị tàn phá bởi trận sóng thần Boxing Day vào năm 2004 với rất nhiều thiệt hại về người và của.
Thế nhưng Sri Lanka ở thời điểm hiện tại đã cho thấy sự hồi sinh mãnh liệt khi là một trong những quốc gia thu hút nhiều du khách đến thăm nhất trên thế giới.
Với những khu rừng nhiệt đới tươi tốt, những bãi biển nguyên sơ, những đền thờ, pháo đài cổ.
Đặc biệt, ít ai biết rằng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng ba lần đặt chân tới đảo quốc này vào các năm 1911, 1928 và năm một nghìn.
Nhân dân hai nước từ lâu đã đồng cảm và ủng hộ lẫn nhau trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc của mỗi nước.
Đến nay, quan hệ đoàn kết Việt Nam Sri Lanka vẫn không hề thay đổi.
Tình hữu nghị và đoàn kết thủy chung trong sáng đó chính là nền tảng vững chắc cho mối quan hệ hai nước phát triển bền vững trong những năm qua.
Quan hệ kinh tế thương mại giữa hai nước cũng ngày càng được củng cố và không ngừng phát triển.
Đặc biệt, trong lĩnh vực giao lưu phát triển văn hóa càng được hai nước chú trọng nhiều hơn.
Nhất là khi Việt Nam và Sri Lanka là đất nước của những kỳ quan thế giới.
Tuy nhiên, thách thức lớn nhất hiện nay không chỉ của Việt Nam mà còn của Sri Lanka trong việc tiếp nhận văn hóa bản địa.
Và nâng cao nhận thức, hiểu biết về vấn đề bảo tồn di tích.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này, chúng tôi đã trao đổi với Đại sứ Việt Nam tại Sri Lanka, bà Phan Kiều Thu.
Trước tiên xin cảm ơn bà đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của Truyền hình Nhân dân.
Chủ trương ngoại giao văn hóa là trụ cột trong chính sách đối ngoại của Việt Nam, song song với ngoại giao chính trị và kinh tế.
Vậy Đại sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka đã có những nỗ lực triển khai các hoạt động ngoại giao văn hóa như thế nào tại nước bạn, thưa bà?
Ngoại giao văn hóa là một trong ba trụ cột.
Có nghĩa là ba trụ cột đấy ở sứ quán nào cũng cần phải thúc đẩy.
Đấy là ba trụ cột của đối ngoại Việt Nam.
Tuy nhiên ở Sri Lanka ấy, từ từ khi tôi sang đây nhậm chức năm 2014 ấy, thì sứ quán cũng đã tập trung đẩy mạnh cả ba lĩnh vực.
Có nghĩa là cả chính trị, cả văn hóa và cả kinh tế.
Tuy nhiên cần phải thừa nhận cái thực tế là thị trường Sri Lanka thì là cái thị trường mới.
Mặc dù có rất nhiều tiềm năng thì tuy nhiên là nó vẫn là còn mới.
Cho nên là tất cả các bên đều đang rất là cố gắng để đưa cái kim ngạch thương mại lên một cái mức mới.
Vì là họ mới kết thúc nội chiến cách đây độ 7 năm thôi.
Thế cho nên là không phải trong thời gian ngắn mà làm được.
Bởi vậy ngoài cái việc ngoại giao chính trị này, ngoại giao kinh tế, sứ quán cũng tập trung được vào cái mảng ngoại giao văn hóa.
Bởi vì thực ra nó là cái mảng nó thuận lợi nhất.
Và mình cũng đã làm được nhiều nhất trong 3 năm vừa rồi ở đây.
Thế thì đại sứ quán cũng rất là chú ý đến cái việc quảng bá cái hình ảnh chung của Việt Nam.
Ví dụ như là các cái buổi.
Giới thiệu về tranh, rồi xuất bản sách.
Năm ngoái đấy, quán cũng đã làm một cái việc rất là có ý nghĩa.
Đã dịch lại và xuất bản lại cái cuốn Nhật ký trong tù của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bằng tiếng Sinhala.
Phải nói là cái tình cảm của người dân Sri Lanka nói chung và của chính phủ nói riêng.
Dành cho chính phủ Việt Nam cũng như là người Việt Nam nói chung.
Rất là nồng nhiệt, nồng ấm.
Thế cho nên cái đó là cái mà sứ quán đã tận dụng được.
Và đã phát huy được cái đó rất là tốt trong thời gian qua.
Ngoài những cái mảng như là du lịch này, rồi là phát hành tem này.
Rồi xuất bản sách, vân vân.
Thì là sứ quán cũng tập trung vào việc giới thiệu âm nhạc Việt Nam.
Cũng như là thúc đẩy thêm cái giao lưu giữa các nghệ sĩ hai nước.
Từ ngày tôi sang ấy, sứ quán cũng đã tổ chức được nhiều buổi biểu diễn.
Và tiền mà thu được là để làm từ thiện.
Khán giả ở đây phải nói là họ dành cho các nghệ sĩ của Việt Nam ấy tình cảm cực kỳ là nồng nhiệt.
Cái đấy là cái thuận lợi rất lớn.
Thưa đại sứ, những thuận lợi và khó khăn trong việc giới thiệu quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam tại Sri Lanka là gì?
Sri Lanka cũng mới thoát khỏi nội chiến.
Thế đâm ra là cái việc lập lại hòa bình và lập lại cơ chế để làm việc.
Thì là nó cũng là chỉ mới bắt đầu.
Phải nói là rất là khó khăn.
Tôi có một cái lợi thế là vì người dân Sri Lanka họ rất là nồng nhiệt.
Rất yêu quý Việt Nam.
Cho nên là người ta sẵn sàng gặp mình, chào đón mình, vân vân.
Cái đấy là lợi thế rất lớn.
Thế nhưng nó lại có một cái là vì Việt Nam mới mở lại sứ quán ở Colombo là sau khi kết thúc chiến tranh.
Thế đâm ra là nó còn mới.
Tôi là đại sứ thứ hai sau sau anh Tôn Sinh Thành.
Thế cho nên rất khó làm việc ở đây.
Phải nói là cái văn hóa của họ là văn hóa Nam Á.
Thế thì còn mình là văn hóa ở Đông Nam Á.
Rõ ràng là mặc dù cùng là châu Á nhưng mà nó có sự khác nhau rất là lớn.
Tất cả những người Việt mà làm ăn sinh sống ở đây cũng đều gặp những cái vấn đề khó khăn như vậy.
Phải nói là.
Phải có một cái sự kiên nhẫn cũng như là được đào tạo thì mình mới thích nghi được.
Năm 2011, Việt Nam thành lập đại sứ quán tại thủ đô Colombo, đưa quan hệ hai nước lên một tầm cao mới.
Vài năm trở lại đây, quan hệ hợp tác giữa hai bên có những bước phát triển trên nhiều lĩnh vực như chính trị, kinh tế, giáo dục.
Trong đó quán triệt chủ trương ngoại giao văn hóa là trụ cột trong chính sách đối ngoại của Việt Nam, song song với ngoại giao chính trị và kinh tế.
Đại sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka đã nỗ lực triển khai các hoạt động ngoại giao văn hóa.
Đại sứ quán đã tổ chức nhiều chương trình ca nhạc từ thiện để kỷ niệm 45 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Sri Lanka, Quốc khánh và nhân các ngày lễ lớn khác để ủng hộ các nạn nhân lũ lụt và lở đất ở.

Phụ trách bên ngoại giao văn hóa thì đôi khi cũng đi họp với nước sở tại tổ chức.
Qua tiếp xúc các bạn thì tôi cũng một là trực tiếp giới thiệu về Việt Nam, thứ hai là cũng có những hình ảnh mang theo, ví dụ như là các cái áp phích mình đưa cho bạn để quảng bá về đất nước con người Việt Nam.
Hình ảnh các cán bộ ở Đại sứ quán Việt Nam làm việc tại Sri Lanka năng nổ.
Trong các hoạt động giới thiệu văn hóa Việt Nam tại nước bạn.
Không còn lạ lẫm trong mắt nhiều người Sri Lanka.
Bằng trái tim, họ đang nỗ lực đưa hình ảnh của đất nước mình tới trái tim những người dân nước bạn.
Vậy thì cái hội người Việt Nam của Sri Lanka họ có gặp những khó khăn gì không ạ, thưa bà?
Hội người Việt Nam ở Sri Lanka ấy, thì thực ra cộng đồng ở đây tương đối là nhỏ.
Có khoảng mấy chục người nhưng mà chủ yếu lại là sinh viên Phật giáo.
Là các tăng ni Phật tử học các cái trường về Phật giáo ở đây.
Một bộ phận khác nữa của cộng đồng người Việt ở đây thì là một số chị em.
Phụ nữ người Việt Nam lấy chồng người Sri Lanka.
Và ở lại đây định cư.
Phải nói là con số đấy cũng nhỏ thôi.
Ngoài ra chỉ có mấy cán bộ của sứ quán thôi.
Cho nên cái đấy cũng là một cái rất khó khăn.
Bởi vì là sự thiếu vắng về cộng đồng mà, sự chia sẻ là nó bị thiếu.
Nhưng mà sứ quán rất hay tổ chức liên hoan.
Mời tất cả những người Việt Nam sống ở đây cùng với gia đình họ.
Cũng như là những người Việt Nam mà không sống ở đây.
Nhưng mà vì một lý do nào đó mà làm việc ở đây.
Chẳng hạn có rất nhiều người phụ nữ Việt Nam ấy thì họ lấy chồng.
Thế xong rồi làm việc ở các cái tổ chức quốc tế khác ở đây.
Thì cũng mời đến sứ quán để giao lưu liên hoan, nhớ về quê hương.
Sri Lanka là một trong 20 điểm đến du lịch hàng đầu của thế giới trong năm 2015.
Đất nước Nam Á này nổi tiếng với di sản khảo cổ học Phật giáo.
Từ thế kỷ thứ ba trước công nguyên.
Và 8 di sản thế giới của UNESCO.
Không những thế, nơi đây từng là trung tâm văn hóa Phật giáo thời cổ.
Bởi thế mà quốc gia nhỏ bé này đã trở thành điểm hành hương nổi tiếng.
Thu hút nhiều Phật tử đến từ khắp nơi trên thế giới.
Vì vậy, du lịch Sri Lanka đang là một lĩnh vực tiềm năng.
Thu hút nhiều du khách đến thăm nhất.
Điều đó đặt ra cho Sri Lanka những thách thức không nhỏ.
Trong việc gìn giữ, bảo tồn các giá trị của di sản văn hóa trong phát triển du lịch.
Giữ gìn và bảo tồn các giá trị của di sản văn hóa.
Trong phát triển du lịch có thể nói là một trong những yếu tố sống còn.
Và quan trọng hàng đầu đối với một quốc gia.
Đối với đất nước Sri Lanka chúng tôi.
Đây là một trong những yếu tố vô cùng quan trọng.
Và được quan tâm từ tất cả các cấp chính quyền.
Vì vậy, nếu không thực hiện tốt việc giữ gìn.
Và bảo tồn các giá trị của di sản văn hóa.
Thì chúng ta không thể thúc đẩy và phát triển ngành công nghiệp không khói này.
Dù có nhiều khó khăn và thách thức.
Nhưng hàng năm, chúng tôi đã dành một nguồn ngân sách không nhỏ cho vấn đề này.
Và chúng tôi cũng còn rất nhiều việc phải làm.
Nhận thấy tầm quan trọng của việc bảo tồn di sản văn hóa và tôn giáo của mình.
Sri Lanka đã có những nỗ lực không ngừng.
Trong việc kêu gọi các quỹ tài trợ bảo tồn di tích trên thế giới.
Cũng như luôn cố gắng nâng cao sự nhận thức và hiểu biết của bạn bè thế giới về đất nước mình.
Hầu hết các di sản văn hóa đều được Sri Lanka bảo tồn khá tốt.
Trong đó phải kể đến cung điện Sigiriya.
Đây là cung điện của vua Kassapa I.
Xây dựng từ năm 495 đến năm 477 trước công nguyên.
Tọa lạc trên sườn dốc và đỉnh núi đá khổng lồ cao 370 mét.
Hình chú sư tử đứng sừng sững uy nghi thuộc trung tâm quận Mattala, Sri Lanka.
Sigiriya nằm trên khối đá khổng lồ màu hồng.
Nổi bật giữa màu xanh của rừng cây có thể nhìn thấy từ mọi phía.
Đây cũng từng là nơi trú ẩn của các nhà sư Phật giáo.
Tuy nhiên, núi Sư Tử chỉ thực sự được biết đến nhờ công của vua Kassapa I.
Vào thế kỷ thứ năm trước công nguyên.
Trong vòng 11 năm ở Sigiriya, vua Kassapa I đã cho xây dựng cung điện tráng lệ trên khoảng diện tích rộng lớn.
Một phần kiểu dáng kiến trúc và quang cảnh huy hoàng vẫn còn cho đến ngày nay.
Trong số các công trình còn lại.
Đáng chú ý là hồ nước được xây dựng từ đá liền khối có diện tích 27 m x 21 m.
Trông giống như một bể bơi trên nóc tòa nhà hiện đại.
Trong khuôn viên lâu đài còn có một phiến đá hướng về phía mặt trời mọc.
Khiến người ta liên tưởng đến ngai vàng bằng đá của vua.
Dưới chân núi đá được bảo vệ bởi một bức tường lớn cao 3 mét.
Để tỏ lòng ngưỡng mộ đối với những công trình và tác phẩm nghệ thuật trong khu vực núi Sư Tử.
Vào thế kỷ thứ sáu, người xưa đã để lại những bài thơ khắc trên đá.
Gọi là Sigiri Graffiti, chữ cổ khắc trên vách đá.
Là một trong những văn bản cổ xưa nhất bằng ngôn ngữ Sinhala.
Cho thấy tầm ảnh hưởng đáng kể của thành phố cổ xưa của vua Kassapa I trong cả văn học và tư duy.
Đặc biệt, nơi đây từng là nơi sinh sống của con người từ thế kỷ thứ ba trước công nguyên.
Mà bằng chứng chính là 18 bức bích họa trên vách đá.
Trong số 500 bức bích họa vẽ về các mỹ nữ Sigiriya.
Đây là những bức bích họa cuối cùng còn sót lại.
Minh chứng cho một nền văn minh cổ đại và nghệ thuật tạo hình tuyệt đẹp của vương triều Kapsapa I.
Hiện nay 18 bức vẽ này đang được chính phủ Sri Lanka bảo quản vô cùng chặt chẽ.
Đối với chúng tôi.
Thì giữ gìn và bảo vệ các di sản chính là giữ gìn và bảo vệ nền văn hóa của Sri Lanka.
Nếu như đi quanh khu vực này hay các khu vực có di sản văn hóa khác tại Sri Lanka.
Đó cũng là cách chúng tôi giữ gìn và bảo vệ cho các thế hệ tương lai của chúng tôi.
Bảo tồn di sản văn hóa luôn là mối quan tâm hàng đầu của các chuyên gia trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam và Sri Lanka.
Khách du lịch cũng đóng một vai trò quan trọng đối với công tác bảo tồn, phát huy giá trị của di sản văn hóa.
Bởi công tác bảo tồn các giá trị văn hóa đòi hỏi có kinh phí cho hoạt động chuyên môn nghiệp vụ.
Như thu thập, nghiên cứu di sản, bảo vệ, tu sửa, tôn tạo.
Trong thực tế, nguồn kinh phí dành cho hoạt động bảo tồn di sản văn hóa từ ngân sách nhà nước.
Và hợp tác quốc tế thường rất hạn hẹp.
Điều này ảnh hưởng không nhỏ đến hiệu quả của công tác bảo tồn văn hóa.
Sau khi khai thác và trong quá trình vận hành, nguồn kinh phí thu được từ du lịch.
Quay trở lại đầu tư một phần cho di sản như việc tôn tạo, tu bổ.
Gìn giữ và phát huy thêm những giá trị của di sản văn hóa.
Tôi nghĩ đây là một việc làm cần thiết bởi bảo tồn di sản văn hóa.
Là giữ gìn và bảo tồn lịch sử của một quốc gia, một dân tộc.
Đối với du khách thì chúng tôi chỉ tuân thủ theo các quy định, quy luật.
Của các khu vực di tích, di sản nơi chúng tôi tới tham quan.
Đó cũng là cách chúng tôi có thể góp phần tham gia giữ gìn và bảo tồn.
Cho các địa danh này.
Việt Nam và Sri Lanka là hai đất nước có nhiều di sản văn hóa thế giới.
Và đều có chung một mối quan tâm, đó là bảo tồn những di sản đó như thế nào.
Vậy theo đại sứ, thách thức lớn nhất trong cái việc bảo tồn di sản.
Không chỉ của Sri Lanka mà cả của Việt Nam nữa là gì?
Việt Nam với Sri Lanka có một cái điểm rất là chung.
Và cái đó cũng là một cái nền móng mà hai bên cũng đã tận dụng rất nhiều.
Để phát triển cái mối quan hệ song phương giữa Việt Nam và Sri Lanka.
Cái điểm chung đó là Phật giáo.
Thì ở Sri Lanka cũng như là Việt Nam thì có rất nhiều di tích liên quan đến đạo Phật.
Những cái di tích này ở Sri Lanka cũng đã được UNESCO công nhận.
Bản thân Việt Nam cũng là một nước có những cái di sản văn hóa thế giới.
Mà UNESCO công nhận, cho nên Việt Nam cũng hiểu được cái tầm quan trọng.
Của việc bảo tồn những cái di tích đó.
Bởi vì là nếu mình không bảo tồn thì sau này các cái thế hệ tương lai của mình.
Sẽ không bao giờ có thể chiêm ngưỡng cái vẻ đẹp của những cái di tích như vậy nữa.
Tôi thấy một cái mà mình với cả Sri Lanka nên hợp tác với nhau.
Ở chỗ là các cái di tích Phật giáo ấy, thì vì hai bên đều có.
Thế cho nên là mình có thể tổ chức những cái tour để giới thiệu.
Từ Sri Lanka rồi sang Việt Nam rồi hoặc ngược lại như thế nào đó.
Tức là liên quan đến.
Cái đó vừa tốt ở chỗ là mình quảng bá được cho cả hai bên.
Bởi vì cái việc quảng bá ấy, thì nó cũng sẽ tạo điều kiện cho cái việc bảo tồn.
Ở chỗ là người ta nó sẽ gọi là nâng cao cái nhận thức của những người.
Người ta còn chưa biết lắm về Việt Nam và Sri Lanka.
Thế cho nên hai bên cũng hết sức là hợp tác với nhau trong lĩnh vực đó.
Tuy nhiên, sự hợp tác này cần được đẩy mạnh hơn nữa trong thời gian tới.
Nhân câu chuyện đại sứ vừa nói về việc thúc đẩy.
Tour du lịch giữa hai đất nước Việt Nam và Sri Lanka.
Vậy thì đường bay có ảnh hưởng như thế nào trong cái việc phát triển du lịch?
Nhất là với Việt Nam và Sri Lanka.
Giữa Việt Nam Sri Lanka không có đường bay thẳng.
Mà toàn phải bay qua Bangkok hoặc là Kuala Lumpur hoặc là Singapore.
Thì đấy là một cái trở ngại rất rất lớn.
Thì là tôi đã làm việc về cái vấn đề này trong suốt 3 năm vừa rồi.
Và tôi cũng đã gặp gỡ rất nhiều các cái bên.
Từ Vietnam Airlines cũng như là đến Sri Lankan Airlines.
Cũng như là các cái nước khác.
Đương nhiên là mình cũng phải hiểu một cái thực tế là.
Các cái nhà cung cấp dịch vụ hàng không thì họ cũng phải tính đến cái lượng khách nữa.
Bảo tồn di sản luôn là mối quan tâm hàng đầu của các chuyên gia trên thế giới.
Trong đó có Việt Nam và Sri Lanka.
Và dự án thiết lập mối quan hệ chuyên gia giữa hai đất nước Việt Nam và Sri Lanka.
Đã được Đại sứ quán Việt Nam tại Sri Lanka đặt ra như thế nào trong thời gian sắp tới?
Trong thời gian tới thì là chúng tôi cũng sẽ cố gắng thúc đẩy cái việc này.
Bởi vì là tôi cho rằng là cái việc mà hai bên gặp nhau ấy.
Chắc chắn là chỉ có lợi thôi.
Chắc chắn là cần phải gặp nhau thì bởi vì là mình cần phải hiểu nhau hơn.
Mình cần phải trao đổi kinh nghiệm.
Nói chung là phải gặp tận nơi thì mình mới biết được.
Thì mình mới trao đổi được nhiều hơn.
Ở đâu cũng thế thôi, ví dụ doanh nghiệp cũng thế thôi.
Nếu mà mình chỉ mới tiếp xúc qua điện thoại hay tiếp xúc qua mail.
Thì sau đấy rồi cũng vẫn phải gặp.
Mà càng gặp nhiều càng tốt, bởi vì nó sẽ vỡ ra nhiều vấn đề thì mới làm được.
Cho nên cái đấy nói về chuyện bảo tồn thì chắc chắn là như vậy rồi.
Về các cái vấn.
Khác nữa cũng thế, là hai bên chắc chắn cần phải đẩy.
Cái việc giao lưu giữa hai giới chuyên gia của hai nước.
Rồi nhân dân hai nước nói chung.
Cái đấy là cái mình cần phải đẩy trong thời gian tới.
Một lần nữa xin cảm ơn đại sứ đã nhận lời tham gia chương trình Góc nhìn văn hóa của truyền hình Nhân dân.
Cuộc trò chuyện vừa rồi của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với đại sứ Việt Nam tại Sri Lanka, bà Phan Kiều Thu.
Ít nhất đã giúp cho quý vị và các bạn có những cái thông tin bổ ích.
Về kỳ quan đất nước cũng như những di tích ở Sri Lanka.
Và cái thách thức lớn nhất không những của Việt Nam.
Cũng như của Sri Lanka, đó là bảo tồn di tích như thế nào cho đúng và hiệu quả.
Chương trình Góc nhìn văn hóa của chúng tôi tạm dừng ở đây.
xin chào và hẹn gặp lại